Cục Hàng không vừa có văn bản yêu cầu các hãng hàng không chỉ được mở bán vé trên hệ thống.
Đối với những chuyến bay đã được xác nhận slot bay, tức là khung giờ cất và hạ cánh.
Nhằm bảo đảm quyền lợi cho hành khách đối với các hành khách đã mua vé trên các chuyến bay.
Phải hủy trong trường hợp đã mở bán nhưng chưa có xác nhận slot, tức là chuyến bay ảo.
Cục Hàng không yêu cầu các hãng phải hoàn trả tiền toàn bộ tiền vé cho khách nếu khách yêu cầu.
Các hãng thực hiện nghiêm nghĩa vụ người vận chuyển đối với hành khách.
Trong trường hợp chuyến bay chậm hay hủy chuyến. Theo thông.
Tư 58 của Bộ Công an, từ ngày 1 tháng 8, các loại xe ô tô kinh doanh vận tải.
Sẽ phải gắn biển số nền vàng thay vì nền trắng như hiện nay.
Trước quy định này, đa số chủ phương tiện tỏ ra đồng thuận.
Tuy nhiên, cũng có nhiều ý kiến cho rằng việc thủ tục đổi biển số này.
Phải làm sao đơn giản, thuận tiện và phù hợp với tình hình thực tế.
Đã dán các loại phù hiệu theo quy định, nhưng theo thông tư số 58.
Các xe kinh doanh vận tải sẽ phải đổi biển số sang nền vàng mới được chạy dịch vụ.
Theo tài xế xe công nghệ này, mỗi ngày anh chỉ làm thêm.
Vài tiếng, nếu phải gắn biển màu vàng thì không phù hợp cho lắm.
Với những tài xế coi việc chạy dịch vụ xe công nghệ là nghề chính.
Thì lại cho rằng quy định này phù hợp với thông lệ quốc tế.
Việc biển số màu trắng hay màu vàng cũng không quá quan trọng. Vàng hay là trắng gì cũng như nhau, không biển số kiểm soát thôi. Có cái là khi mình thay đổi thì nó tốn.
Trước chủ trương đổi màu biển số, nhiều doanh nghiệp cũng như cá nhân.
Chuyên kinh doanh dịch vụ vận tải hành khách, bày tỏ sự ủng hộ.
Bởi quy định này tạo môi trường kinh doanh minh bạch.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến kiến nghị chính phủ xem xét mức phí.
Và các thủ tục chuyển đổi để hoạt động kinh doanh không bị ảnh hưởng.
Đã cấp rồi, nhưng mà giờ đổi biển giờ phải đóng phí nữa.
Thì chúng ta phải xem xét lại vấn đề đấy cho nó hợp lý.
Để cho mà tạo điều kiện cho người dân, nhất là những cái mùa sau dịch Covid.
Rất khó khăn.
Đối với doanh nghiệp thì mình sẽ hoàn toàn ủng hộ cái việc này.
Tuy nhiên thì cái việc triển khai thì nó tính tới hai cái việc để hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Nhất là cái chi phí chuyển đổi và cái thời gian thủ tục thì chuyển đổi thế nào.
Cho nó phù hợp, nhanh gọn để hạn chế cái việc doanh nghiệp tốn chi phí.
Cũng như tốn thời gian xe dừng kinh doanh.
Việc quy định màu sắc biển số của phương tiện kinh doanh dịch vụ vận tải.
Để dễ dàng phân biệt quản lý là cần thiết.
Tuy nhiên, các cơ quan chức năng cần nghiên cứu.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất để các chủ phương tiện tự giác chấp hành.
Nhất là những doanh nghiệp có quy mô hàng trăm, thậm chí là hàng nghìn đầu xe.